Với việc giá điện và giá xăng cùng tăng mạnh, với sức ép đầu vào nguyên liệu tăng như vậy thì gánh nặng của doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa, trở nên nặng nề hơn bao giờ hết.
Đây là một trong những xưởng may công nghiệp của một công ty may xuất khẩu nhỏ trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Từ đầu tháng 4, người đứng đầu doanh nghiệp này cho biết họ đã phải tính toán lại hàng loạt đơn hàng cũng như cân đối cắt giảm nhiều khâu trung gian, thậm chí tính đến việc buộc phải tăng ca, tăng giờ làm đối với công nhân.
Điều này bắt nguồn từ việc giá điện tăng thêm đến 8,36% từ ngày 20 tháng 3. Như anh cũng biết được là cái phần mà chi phí đầu vào đối với cả doanh nghiệp sản xuất ấy là cực kỳ quan trọng, và đặc biệt đối với cả doanh nghiệp mà sản xuất ngành may chúng tôi với cái số lượng lao động lên đến 3.000 lao động thì cái chi phí điện là chi phí đầu vào hết sức lớn. Và với cái quyết định mà 20 tháng 3 vừa rồi tăng 8,36% giá điện thì nó ảnh hưởng không nhỏ.
Với quy mô khoảng chừng trên dưới 3.000 công nhân, xưởng may trên cũng còn tồn tại với những đơn hàng từ 6 tháng đến một năm trước.
Nhưng cho đến hiện tại, họ đang đứng trước những thách thức lớn.
Khi giá sản phẩm thì không thể thay đổi với đối tác, đầu vào thì lại có dấu hiệu tăng nhẹ, từ nguồn cung cấp nguyên liệu may chính cho đến giá vận tải.
Đối với những doanh nghiệp nhỏ và vừa, sự tác động là không hề nhỏ. Vì chúng tôi bây giờ là.
Muốn sản phẩm mình có chỗ đứng trên thị trường và phát triển được thì song song với việc nghiên cứu sản phẩm thì đồng thời chúng tôi lại phải tìm cách cải tiến để hạ giá sản phẩm đi.
Thì tôi nghĩ rằng là cũng nhà nước, tập đoàn nhà nước cũng có phải có những động thái gì đó để đồng hành cùng với doanh nghiệp thay vì thông báo lộ trình tăng như thế.
Việc điều chỉnh giá điện tăng lên đã được chuẩn bị và thảo luận khoảng một năm nay.
Theo Bộ Công Thương, từ đầu năm 2019 cho đến nay, giá nguyên liệu đầu vào để sản xuất điện đã có sự điều chỉnh tăng.
Cụ thể, ngày 1 tháng 5, giá than bán cho điện sản.
Suất tăng từ 2,61% đến hơn 7% tùy từng loại than, làm tăng chi phí phát điện lên hơn 3.000 tỷ đồng.
Và ngày 20 tháng 3, cùng với thời điểm tăng giá điện thì giá than cũng được điều chỉnh.
Theo đó, than của TKV tăng hơn 3% và Tổng công ty Đông Bắc hơn 5%, tăng hơn 2.000 tỷ đồng.
Đối với cái lần này thì chúng ta đã điều chỉnh giá điện đối với cả các cái nhóm khách hàng gồm có khách hàng sản xuất, khách hàng sinh hoạt, khách hàng kinh doanh. Thì.
Trong đó thì chúng tôi cũng đã xem xét đánh giá ảnh hưởng đến các cái tốc độ, cái chi phí mua điện của các khách hàng này.
Còn cái mức độ ảnh hưởng đến cái nền kinh tế chung thì như tôi đã trình bày ở trên là chúng ta dựa trên cái số liệu tính toán kinh tế vĩ mô của Tổng cục Thống kê để có thể có cái xem xét.
Năm 2019 là năm được dự báo không thuận lợi với ngành dệt may.
Trong đó dệt may là ngành sử dụng nhiều lao động, áp lực tăng lương tối thiểu vốn dĩ đã rất lớn.
Năm 2017 tăng 7,3%, 2018 tăng 6,5% và năm 2019 dự đoán là 5,3%.
Cùng với đó là xu hướng giảm giá gia công của các hàng may mặc.
Do vậy, việc tăng giá điện đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến ngành nghề này.
Chính vì thế, điều cần thiết nhất là sự ổn định về chính sách vĩ mô, nhất là giá của nguồn nguyên liệu đầu vào như điện, xăng, để các doanh nghiệp có thể tập trung hoạch định sản xuất và có kế hoạch đầu tư lâu dài.